Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9 tới đây, Hội nghị y học cổ truyền, y học dân gian các nước tiểu vùng sông Mekong lần thứ 9 năm 2019 với chủ đề.
Y học cổ truyền trong chăm sóc sức khỏe cộng đồng sẽ được diễn ra tại thành phố Hà Nội do Bộ Y tế Việt Nam đăng cai tổ chức.
Tại buổi họp báo về việc tổ chức hội nghị y học cổ truyền, y học dân gian các nước lưu vực sông Mekong lần thứ 9 sắp diễn ra tới đây.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, việc chủ trì tổ chức hội nghị lần này, Việt Nam muốn khẳng định vai trò của y dược cổ truyền trong chăm sóc sức khỏe là rất quan trọng.
Chính vì vậy, việc củng cố phát triển hệ thống y dược cổ truyền là một trong các mục tiêu cơ bản mà thời gian qua ngành y tế Việt Nam rất quan tâm.
Đặc biệt là phát triển mạng lưới y tế cơ sở, trong đó có y dược cổ truyền nhằm phát huy vai trò to lớn của y dược cổ truyền trong sự nghiệp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong khuôn khổ hội nghị sẽ có một số hoạt động như triển lãm về y học cổ truyền các nước, thao diễn các phương pháp chữa bệnh độc đáo bằng y học cổ truyền và hội thảo khoa học quốc tế.
Nhằm giới thiệu, trao đổi kinh nghiệm, chia sẻ thông tin về ứng dụng y dược cổ truyền trong chăm sóc sức khỏe cộng đồng của Việt Nam cũng như các nước lưu vực Mekong.